Tòa án Nhân dân tp Hà Nội vừa mở phiên tòa xét xử và tuyên án phạt hai bị cáo.
Mai Phan Lợi, Chủ tịch Hội đồng Khoa học Trung tâm Truyền thông Giáo dục Cộng đồng.
Tám tháng tù và Bạch Hùng Dương, giám đốc Trung tâm Truyền thông Giáo dục Cộng đồng.
mươi tháng tù về tội trốn thuế.
Từ khi thành lập đến tháng 3 năm 2021, Trung tâm Truyền thông Giáo dục Cộng đồng.
Đã phát sinh doanh thu tổng số tiền gần 20 tỷ đồng.
Tuy nhiên, mỗi lần trung tâm này nhận được tiền của các tổ chức, bị cáo Lợi.
Đều chỉ đạo giám đốc trung tâm là Bạch Hùng Dương và cấp dưới không thực hiện.
Chế độ kế toán, hóa đơn chứng từ theo quy định pháp luật, không lập báo cáo tài chính.
Không nộp tờ khai quyết toán thuế thu nhập doanh nghiệp, không nộp tờ khai thuế.
Giá trị gia tăng cho cơ quan quản lý thuế theo quy định, không có sổ kế toán.
Theo quy định. Cơ quan tố tụng xác định trong vụ án này, số tiền trốn thuế.
Là gần 2 tỷ đồng. Bị cáo Mai Phan Lợi phải chịu trách nhiệm với vai trò là chủ mưu.
Cầm đầu đối với số tiền gần 2 tỷ đồng là tiền trốn thuế của trung tâm từ năm 2012 đến nay.